Tổng thống Nga Vladimir Putin đã có cuộc điện đàm với người đồng cấp Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan.
Thảo luận về ý tưởng thành lập một trung tâm khí đốt ở Thổ Nhĩ Kỳ.
Sáng kiến này do Moscow đưa ra vào tháng 10 và được Ankara bày tỏ quan điểm ủng hộ.
Thổ Nhĩ Kỳ cho biết các nhóm chuyên gia của nước này sẽ tiến hành đánh giá trên các phương diện.
Như là công nghệ, pháp lý và thương mại cần thiết để đạt thỏa thuận chung trong thời gian sớm nhất.
Cũng tại cuộc điện đàm, hai nhà lãnh đạo đã thảo luận về sáng kiến ngũ cốc Biển Đen vừa được gia hạn.
Nhấn mạnh tầm quan trọng của việc thực thi toàn diện và đầy đủ thỏa thuận này.
Tổng thống Erdogan đã đánh giá tích cực lập trường mang tính xây dựng của người đồng cấp Nga.
Đối với thỏa thuận trên. Ông đồng thời nêu bật ý nghĩa to lớn của việc nối lại các cuộc đàm phán ngoại giao.
Tìm giải pháp cho cuộc xung đột Nga-Ukraine, cho rằng các cuộc gặp vừa qua giữa quan chức tình báo Nga.
Và Mỹ tại Thổ Nhĩ Kỳ đóng vai trò quan trọng trong ngăn chặn tình hình leo thang không kiểm soát.